Bây giờ mọi người cứ xem những kênh YouTube nhảm nhí, đưa tin bậy bạ, rồi tin rằng Phi Nhung còn sống thì quá hồ đồ. Bản thân tôi cũng phải tránh không xem YouTube vì nó chẳng đem lại gì ngoài sự buồn đau. Chẳng qua nhiều fan vào hỏi quá nên tôi cùng Wendy trả lời một lần.

chứ đừng đưa tin giả bịa đặt như vậy để kiếm tiền bất chính nữ ca sĩ chia sẻ
cũng trong buổi live stream câu chuyện và hình ảnh mà phi nhung chưa bao giờ công bố
này đã được chị gái phi nhung tiết lộ khiến bao người không khỏi ngỡ ngàng về quá khứ của cô ca sĩ
bởi khi sinh thời phi nhung luôn coi vợ cũ bằng kiều
Làm YouTube hãy có lương tâm và đạo đức hơn một chút. Cố gắng đầu tư nội dung, làm những gì hay, mới, lạ, có ích cho xã hội để khán giả coi, chứ đừng đưa tin giả, bịa đặt như vậy để kiếm tiền bất chính, nữ ca sĩ chia sẻ. Cũng trong buổi livestream, câu chuyện và hình ảnh mà Phi Nhung chưa bao giờ công bố nay đã được chị gái Phi Nhung tiết lộ khiến bao người không khỏi ngỡ ngàng về quá khứ của cố ca sĩ. Bởi khi sinh thời, Phi Nhung luôn coi vợ cũ Bằng Kiều là chị gái, bởi cố ca sĩ được mẹ Chi Si Phương Trinh nhận nuôi dìu dắt.
Từ khi Phi Nhung qua đời đến nay, vợ cũ Bằng Kiều là ca sĩ Gigi Phương Trinh không khỏi nghẹn ngào.
Khi nhớ đến người em thân thiết.
Khi sinh thời, Phi Nhung luôn coi vợ cũ Bằng Kiều là chị gái.
Bởi cố ca sĩ được mẹ Chi Di Phương Trinh nhận nuôi dìu dắt.
Cũng trong tang lễ của Phi Nhung, Chi Di Phương Trinh không khỏi nghẹn ngào mà thốt lên.
Phi Nhung là em gái ruột tôi.
Vợ cũ Bằng Kiều mới đây bất ngờ công khai hình ảnh chưa từng được công bố của Phi Nhung.
Trong một phong thái trẻ trung và đầy lạ lẫm.
Những tưởng đây là bí mật mãi mãi được cố ca sĩ chôn giấu.
Thế nhưng trong những dòng nghẹn ngào của cảm xúc mà chị gái Phi Nhung chẳng ngần ngại hé lộ.
Về một thời quá khứ vô tư lự của giọng ca bông điên điển.
Theo đó, Chi Di Phương Trinh đã chia sẻ hình ảnh trong đám cưới một người bạn.
Đó là thời điểm duy nhất Phi Nhung ăn mặc cá tính với áo hở bụng.
Tiết lộ thêm về câu chuyện xung quanh bức ảnh này, vợ cũ Bằng Kiều cho biết.
Từ nhỏ hai chị em đã rất thân thiết với nhau.
Cô thường kéo theo Phi Nhung đi cùng trong những cuộc vui.
Ở thời điểm còn ngây thơ trẻ trung, Phi Nhung rất thần tượng Gigi Phương Trinh.
Thường ăn mặc giống nữ ca sĩ.
Do vậy mà mới có hình ảnh táo bạo về thời trang chưa từng thấy của Phi Nhung.
Có thể vì sự quê mùa và chất phác của Nhung.
Mà nó làm cho mình muốn bao bọc và che chở cho em ấy.
Mặc dù mình hơn Phi Nhung chỉ có 3 tuổi.
Lúc đó Phi Nhung rất thần tượng mình, làm gì cũng muốn giống Gigi.
Ăn mặc cũng theo phong cách trẻ trung cho giống với chị.
Nên trong tấm hình này các bạn thấy Phi Nhung mặc áo hở bụng là vậy.
Chi Phương Trinh chia sẻ.
Có thể thấy từ xưa đến nay Phi Nhung vẫn luôn là con người chất phác.
Với trái tim khao khát được yêu thương.
Tính cách tình cảm của cô cũng truyền đi sự thiện cảm cho những người xung quanh.
Phi Nhung qua đời, không chỉ con gái mà cả những người đồng nghiệp.
Người bạn vẫn luôn day dứt, xót xa khôn nguôi.
Lúc sinh thời, cố nghệ sĩ Phi Nhung từng nhận nuôi nhiều em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt.
Và cả những giọng ca trẻ yêu thích dòng nhạc dân ca, trữ tình.
Trong số đó, Phạm Đức Hiếu không theo đuổi đam mê ca hát như Hồ Văn Cường.
Quỳnh Trang, Thiên Ngân, Tuyết Nhung nhưng vẫn nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Trong một chuyến thiện nguyện, cậu bé đã được mẹ Phi Nhung cùng một sư cô đem về chăm sóc.
Được biết cậu bé thuộc thế hệ 10X này mồ côi cha sớm, mẹ ruột bị mắc bệnh tâm thần.
Nên cậu từng bị bỏ rơi ở một bãi biển lúc còn nhỏ tuổi.
Để chống chọi với tuổi thơ không may mắn, Đức Hiếu phải đi lang thang, ai cho gì ăn đó.
Theo bật mí trước đây của Phi Nhung, con trai nuôi của cô ngoan ngoãn, hiếu thảo.
Nhưng Tùng khá nhút nhát, ngại tiếp xúc với những ai không quen biết và đám đông.
Nhờ tình yêu thương và bảo ban của mọi người trong gia đình, Đức Hiếu dần cởi mở và vui vẻ hơn.
Không phân biệt con nuôi bình thường hay nổi tiếng, cậu bé này được Phi Nhung dạy dỗ.
Về sự lễ phép, tự lập trong cuộc sống.
Và được học hành đi chơi như các anh chị em.
Tháng 6 năm 2021, khi thấy mẹ nuôi cùng Hồ Văn Cường vướng ồn ào chuyện ứng xử tiền bạc.
Đức Hiếu đã lên tiếng bênh vực cả hai.
Theo cảm nhận của cậu bé, Phi Nhung là người nghiêm khắc.
Nhưng luôn muốn những điều tốt đẹp nhất đến với các con.
Đức Hiếu luôn mang ơn và cảm thấy hạnh phúc vì sự tâm lý chỉ bảo của mẹ nuôi.
Còn về phía Hồ Văn Cường, cậu bé thường xuyên tiếp xúc và mong cộng đồng mạng hãy nhẹ nhàng.
Để quán quân Việt Nam Idol Kids 2016.
Có thể tập trung cho việc học tập, thi tốt nghiệp trung học phổ thông cho thật tốt.
Suốt thời gian Phi Nhung nằm viện vì nhiễm COVID-19, Đức Hiếu luôn cầu nguyện.
Và mong những điều tốt đẹp nhất đến với mẹ.
Lúc nữ ca sĩ 7X qua đời, cậu bé đã vô cùng hụt hẫng, đau buồn.
Cuối tháng 10 vừa qua, Đức Hiếu đón sinh nhật nhưng thiếu vắng mẹ nuôi.
Cậu bé bày tỏ rằng.
Năm qua thật tồi tệ đối với tôi.
Tôi sẽ không được cùng mẹ ăn sinh nhật.
Không còn là đứa trẻ con nữa.
Chỉ mong tuổi mới sẽ giúp tôi khôn ngoan, hạnh phúc hơn.
Cảm ơn mẹ và sư phụ đã nuôi nấng con.
Con sẽ cố gắng học tập, làm người tốt.
Con sẽ cố gắng học thật giỏi, trưởng thành và thành công hơn trong năm nay.
Hiện tại ngoài duy trì việc học tập.
Những lúc rảnh rỗi, Đức Hiếu thường phụ giúp người thân một số công việc.
Tại một quán chay của mẹ nuôi đã quá cố.
Quý vị thân mến, những tin đồn thất thiệt về cố ca sĩ Phi Nhung.
Cũng đã được con gái ruột Wendy lên tiếng giải thích rõ ràng.
Dù đã mất.
Nhưng hình ảnh một cô ca sĩ với giọng hát ngọt ngào của cố ca sĩ Phi Nhung.
Cùng tấm lòng nhân hậu bao dung vẫn luôn sống mãi trong lòng người hâm mộ.
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức liên quan đến vấn đề.
Để gửi tới quý vị khán giả trong những chương trình tiếp theo.